Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt tạm giam Danh Mạnh.
Trú tại huyện Rồng Riềng về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này là con riêng của vợ đối tượng mới 15 tuổi.
Tại cơ quan công an, Mạnh khai nhận kết hôn với mẹ cháu bé từ năm 2010 đến năm 2019.
Khi cháu bé tròn 12 tuổi thì Mạnh nhiều lần xâm hại tình dục.
Ngày 20 tháng 2, sau khi Mạnh cùng vợ và cháu bé về huyện Rồng Riềng chung sống ở nhà của cha vợ.
Tại đây, Mạnh tiếp tục hiếp dâm nạn nhân và bị mẹ nạn nhân phát hiện tố cáo.
Tại cơ quan điều tra, Mạnh đã thừa nhận từ năm 2019 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022.
Mạnh đã thực hiện hàng chục lần giao cấu và hiếp dâm con gái riêng của vợ.